Chóng bao trùm toàn bộ quán ăn. Người phụ nữ tên Nguyễn Huyền Kiêu, người Hoa, sinh năm 1972 và con gái là bé Quang Tiến Mỹ, 12 tuổi, đang ở phía trong không thoát ra ngoài kịp nên đã tử vong.

Còn tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân vừa ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Văn Cơ, sinh năm 1982, trú tại xã Phú An, huyện Phú Tân.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói, mặc dù đã có hai tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Nhưng sau khi ra tù, Cơ lại tiếp tục phạm tội.
Do không có tiền tiêu xài, Cơ nảy sinh ý định đi tìm tài sản để trộm.
Khi đến khu vực ấp Hiệp Hưng, xã Hiệp Sương, huyện Phú Tân.
Cơ phát hiện một chiếc xe máy hiệu Way dựng trên bờ kênh mà không thấy người trông coi.
Nên đã trộm chiếc xe đem đi cất giấu rồi về nhà ngủ.
Đến khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày hôm sau, Cơ điều khiển chiếc xe vừa trộm được.
Đi thành phố Long Xuyên để tiêu thụ.
Khi đến địa bàn xã Phú Thọ, huyện Phú Tân.
Thì bị cơ quan lực lượng công an xã Phú Thọ tuần tra bắt giữ cùng tang vật.
Hiện đối tượng cùng tang vật đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân.
Tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Trên địa bàn tỉnh Bình Định, thời gian gần đây tình trạng vi phạm pháp luật.
Trong lứa tuổi thiếu niên diễn biến phức tạp.
Trong khi giải pháp cho vấn đề này vẫn còn những hạn chế và khó khăn nhất định.
Đầu tháng 10 năm 2015, tại công viên sinh thái Đầm Đống Đa.
Thành phố Quy Nhơn. Những thiếu niên này, trong đó có học sinh bỏ nhà sống lang thang.
Đêm lấy công viên làm nhà, lấy vỉa hè làm giường.
Vài ngày sau, các em thực hiện hành vi trộm cắp và bị xử lý.
Cầm đầu băng nhóm này là Phạm Minh Thao, 16 tuổi, ở phường Thị Nại, Quy Nhơn. Xe đạp gần 30 chiếc, xe máy 4 chiếc, đạp điện một chiếc. Xong rồi tiền nó ra mua thuốc với rượu về nhà.
Nguyễn Ngọc Nam, 15 tuổi, ở xã Ân Tín, huyện Hoài Ân.
Bị xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Để có tiền chơi ở quán net, Nam đã trèo vào một nhà dân.
Dùng dao cưa ổ khóa kết sắt trộm cắp thì bị bắt quả tang.
Mới chỉ từ 12 đến 14 tuổi, song những thiếu niên này góp tiền mua hung khí.
Để sẵn sàng đâm chém người khác.
Nếu không ngăn chặn kịp thời thì với những hung khí như thế này.
Khó tưởng tượng hậu quả sẽ như thế nào.
Dạ, tụi cháu mua.
Mua làm cái gì?
Dạ, mua nội dung.
Khó khăn hiện nay là các đối tượng này sống không có nơi cư trú nhất định.
Do đó để đưa các đối tượng này vào diện quản lý giáo dục.
Theo Nghị định 111.
Thì không có địa phương tiếp nhận.
Trong cái thời gian mà hoàn tất hồ sơ thì các đối tượng này vẫn tiếp tục ở ngoài xã hội.
Và gây ra những cái vụ trộm khác.
Tại Bình Định, theo thống kê từ năm 2010 đến nay.
Cho thấy thanh thiếu niên gây ra hơn 1.540 vụ phạm pháp hình sự.
Chiếm tỷ lệ năm mươi sáu.
Trong đó có nhiều vụ việc nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Như cướp tài sản.
Thậm chí giết người.
Nhiều trường hợp trong số này là các em phải sống trong hoàn cảnh cha mẹ ly hôn.
Không nhận được sự quan tâm về tâm lý, tình cảm.
Trong thời gian tới thì cũng tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Xây dựng tuyên truyền vận động cho phổ biến giáo dục cho người dân biết.
Và nguyên nhân dẫn đến các thanh thiếu niên chưa đến tuổi thành niên phạm tội.
Để nhân dân và cán bộ biết, phát hiện.
Thứ hai là tiếp tục vận động.
Làm tốt công tác quản lý giáo dục trẻ em phạm tội.
Rõ ràng nếu không gắn kết chặt chẽ ba môi trường giáo dục.
Gia đình, nhà trường, xã hội.
Nếu thiếu sự phối hợp đồng bộ giữa các cấp, các ngành, đoàn thể.
Thì rất khó giải quyết tận gốc tình trạng thanh thiếu niên nói chung.
học sinh nói riêng vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian gần đây, xã hội lại bàng hoàng xót xa.
Khi liên tiếp những vụ bạo hành trẻ em lại xảy ra.
Thực sự chúng tôi không muốn đưa những hình ảnh thương tâm để lên sóng.
Thế nhưng chúng ta không thể né tránh những sự thật đau lòng như thế này.
Nguyên nhân nào khiến bạo hành trẻ em đang ngày càng gia tăng và trở nên trầm trọng?
Vậy trách nhiệm thuộc về ai?
Và giải pháp nào để chống lại nạn bạo hành trẻ em?
Câu chuyện của tuần hôm nay sẽ phần nào lý giải những câu hỏi đó.
Bé 22 tháng tuổi bị nhốt ở ngoài cửa phòng học.
Bé nhặt rác trong thùng rác để ăn trước cửa lớp ở Lạng Sơn.
Bị bảo mẫu cho chân, dùng thìa đánh vào chân, vào má trẻ ở Quảng Bình.
Bảo mẫu dùng hai tay lắc, giật mạnh và tát vào mặt trẻ dưới 16 tháng tuổi ở Hà Nội.
Vào ngày 15 tháng 10 vừa qua, lại thêm một cháu bé 13 tháng tuổi bị hôn mê, liệt nửa người do chấn thương sọ não tại cơ sở trông giữ trẻ tư nhân ở Cần Thơ.
Những hành vi này đang khiến cả xã hội bàng hoàng xót xa.
Cũng là một trong những nguyên nhân khiến chưa ngăn chặn được tình trạng bạo hành trẻ em.
Mặc dù Việt Nam là quốc gia đầu tiên ở châu Á ký kết công ước về quyền trẻ em.
Nhưng trên thực tế, phụ huynh và các tổ chức đoàn thể hiểu về quyền trẻ em không nhiều.
nhưng trên thực tế phụ huynh và các tổ chức đoàn thể hiểu về quyền trẻ em không nhiều
Rằng trẻ đến trường nó có vấn đề gì không. Ngoài các nguyên nhân nói trên, thực tế cũng cho thấy việc đào tạo đội ngũ giáo viên mầm non cũng như việc cấp phép, thanh kiểm tra, giám sát tại các cơ sở giáo dục mầm non đang rất lỏng lẻo.
Điều này lại liên quan đến trách nhiệm của các sở ban ngành và cần thiết phải có những giải pháp mới, hy vọng giải quyết vấn nạn bạo hành trẻ em hiện nay.
Và một điều nữa là cái trường mầm non đó đóng trên địa bàn nào thì chủ tịch phường, người cao nhất của phường đó phải chịu trách nhiệm.
Chứ không phải rằng là cái người lãnh đạo phường đấy là đứng ngoài cuộc.
Đối với cái lớp trẻ thì trách nhiệm của người đứng đầu địa phương cấp ủy ban là có trách nhiệm.
Vấn đề thứ hai là nếu với trường mầm non thì phòng giáo dục là cơ quan chuyên trách bên trên sẽ phải có trách nhiệm.
Thế còn một vấn đề nữa là cái người đứng đầu các cái cơ sở này, ví dụ như là người đứng đầu của lớp trẻ hoặc ví dụ người là hiệu trưởng của trường mầm non.
Thì cũng sẽ phải chịu trách nhiệm, một, trước pháp luật, hai, trách nhiệm dân sự đối với cái trường hợp mà tổn thương có gây thiệt hại về vấn đề quy gia vật chất đối với các em.
Thế nhưng trên thực tế, những trách nhiệm này ít khi được thực thi.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia.
Ngoài tuyên truyền về luật và quyền trẻ em, cần có một cơ chế giám sát để thực hiện công tác phòng ngừa bạo hành trẻ em, tránh tình trạng đi giải quyết hậu quả như những thời gian vừa qua.
Một mặt chúng ta phải tuyên truyền để nâng cao nhận thức về quyền của trẻ em được bảo vệ và không bị xâm phạm.
Song song bên cạnh đó là vấn đề thực thi luật pháp.
Làm thế nào luật pháp phải quy định cho cụ thể, cho rõ, và thứ hai là xử lý và giải quyết là thật nghiêm minh.
Cô giáo nhốt trẻ ở ngoài cửa lớp để trẻ bốc rác ăn ở Lạng Sơn đã bị đình chỉ công tác. Bảo mẫu trói chân, trói tay và dùng thìa đánh trẻ ở Quảng Bình bị đuổi việc.
Cô giáo dùng hai tay lắc giật mạnh vào đầu và tát trẻ trong lúc ăn tại Hà Nội cũng đã nghỉ việc.
Song có một điều mà ai cũng nhìn thấy, đó là chưa hề có lãnh đạo nhà trường hay vị đứng đầu địa phương nào phải chịu trách nhiệm khi để xảy ra tình trạng bạo hành.
Trẻ mầm non. Và không ai dám chắc những vụ bạo hành con trẻ lại không tiếp tục diễn ra khi còn quá nhiều những lỗ hổng trong công tác bảo vệ trẻ em như hiện nay.
Vừa qua, huyện Nam Đông phối hợp với đoàn khối doanh nghiệp tỉnh và đoàn thanh niên công ty điện lực tỉnh Thừa Thiên Huế đã tiến hành bàn giao công trình đường điện hạ thế cho bà con thôn 1, xã Hương Lộc, huyện Nam Đông.
Công trình được khởi công từ tháng 5 năm 2015 do đoàn thanh.
Niên công ty điện lực tỉnh và người dân thôn 1, xã Hương Lộc, huyện Nam Đông phối hợp thực hiện.
Công trình có tổng chiều dài toàn tuyến gần 1.000 mét với tổng kinh phí 220 triệu đồng.
Hệ thống đường dây điện ở thôn 1 xã Hương Lộc trước đây tuy đáp ứng đủ nhu cầu sử dụng điện của người dân.
Nhưng đối với một số hộ gia đình ở xa, buộc phải đấu nối điện từ cột điện chính vào đến tận nhà, gây không ít tốn kém cho người dân.
Hơn nữa họ sử dụng các cột điện tự chế từ cây tre, gỗ tạm bợ để bắt đường dây điện.
Không đảm bảo an toàn hành lang lưới điện nông thôn, gây nguy hiểm, đặc biệt là trong mùa mưa bão.
Công trình đường dây hạ thế được hoàn thành và đưa vào sử dụng là niềm vui lớn đối với người dân xã Hương Lộc.
Được biết đây là công trình thứ ba sau Hương Sơn và Thương Quảng được Đoàn Thanh niên Công ty Điện lực tỉnh.
Phối hợp với huyện đoàn Nam Đông thực hiện, góp phần tích cực thúc đẩy quá trình xây dựng nông thôn mới của huyện Nam Đông.
Thưa quý vị và các bạn, thay đổi nếp nghĩ, phong tục tập quán của đồng bào dân tộc thiểu số luôn là thách thức của chính quyền các huyện nghèo vùng cao.
Thế nhưng khi đồng bào đã hiểu, đã chung sức cùng chính quyền thì việc phát triển kinh tế xã hội, cải thiện đời sống người dân lại tại những nơi này.
Thì không còn là những cái điều trở ngại quá lớn. Phóng sự sau được thực hiện tại huyện Nam Trà My của tỉnh Quảng Nam.
Một buổi làm đường của người dân xã Trà Văn, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Như đã thành thông lệ, mỗi chiều đồng bào dân tộc Ca Dong, Xê Đê, Mờ Nông sau khi từ nương rẫy về lại tập trung tại đây để san núi mở đường.
Đây được xem là một thành công lớn của quá trình vận động thay đổi cách nghĩ, cách làm của đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Mà trước đây mà chưa có cái đường nhân dân bà con đau ốm đi khiêng võng đi qua lại.
Rất là khó khăn, mà bây giờ đã có đường rồi, mà nhân dân bà con có đau ốm rồi có xe cộ đi chở bình thường.
Mà từ xã đến trạm y tế mà đến cấp trên, bệnh viện cấp trên.
Có đường đi rồi làm thí dụ như chở các vật liệu như các mặt hàng để dễ tiếp xúc giao lưu với các trường hợp ở các nơi.
Đối với đa phần đồng bào dân tộc thiểu số, trình độ dân trí còn thấp, thì việc cho họ thấy được cái lợi trước mắt.
Những quyền lợi thiết thực đến đời sống sinh hoạt hàng ngày được xem là chìa khóa của quá trình phát triển kinh tế xã hội tại vùng cao.
Khi làm cái việc này thì bà con có vẻ rất là đoàn kết với nhau.
Chính vì sự đoàn kết này thì tôi thấy cái tiến trình mà làm đường tại giao thông nông thôn tại Nam Trà My nó tiến triển rất là nhanh.
Khi bà con làm xong thì nó quay quần lại với nhau hơn.
Người ta, bà con không có đi lên rừng sâu phá rẫy, phá rừng, làm rẫy.
Thực tế đã chứng minh điều này tại xã Trà Leng.
Có đường giao thông thuận lợi cho việc đi lại, học hành, buôn bán.
Người dân tại rất nhiều nóc cao trên núi đã tự di rời đến gần các con đường.
Khái niệm du canh du cư dần bị gạt bỏ.
Khỏi nếp nghĩ lâu nay của đồng bào dân tộc.
Trước đây khi chưa có đường giao thông nông thôn thì đời sống của bà con rất là khó khăn.
Thậm chí cái phong tục tập quán nặng nề hơn.
Và kể cả cái học hành của bà con là con em học sinh trong cái nhân dân ở đây thì rất là khó.
Thì đến khi mà có đường giao thông nông thôn tới đâu thì dân có sự thay đổi tới đó.
Và khi cái nhận thức của người dân thì nó rất là có dần dần nó cao.
Khi đã hiểu, tự người dân họ sẽ làm.
Khi người dân đã cùng chung tay chung sức với chính quyền.
Thì thành công không phải là điều quá xa vời.
Đó là thành công của một quá trình vận động thay đổi nếp nghĩ, cách làm của người dân nơi đây suốt một thời gian dài.
Và có thể thấy đây đang là hướng đi đúng đắn của huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Không chỉ thúc đẩy người dân phát triển kinh tế xã hội.
Mà từng bước xa rời những hủ tục, phong tục tập quán lạc hậu từ ngàn đời nay.